Tại Quảng Ninh, hôm qua Ủy ban nhân dân huyện Bình Liêu đã chính thức công bố tổ chức lễ hội Hoa Sở 2000.
Đây là sự kiện quan trọng và được coi là điểm nhấn du lịch của huyện Bình Liêu.
Lễ hội hoa sở được biết đến là lễ hội khoe sắc của các loài hoa núi rừng Quảng Ninh.
Trong đó chủ yếu là loài hoa sở với vẻ đẹp tinh khôi trắng ngần và thơm dịu chỉ có ở vùng biên giới Bình Liêu.
Du khách đến với lễ hội hoa không chỉ hòa mình trong cảnh sắc thiên nhiên núi rừng.
Mà còn được trải nghiệm không gian văn hóa các dân tộc của huyện.
Được chiêm ngưỡng các bộ trang phục truyền thống các dân tộc.
Được hòa mình với các màn múa hát của đồng bào dân tộc.
Tham dự các trò chơi dân gian như ném còn, giã gạo.
Các môn thể thao dân tộc như đánh quay, đẩy gậy, bắn nỏ.
Hội Hoa Sở năm 2016 sẽ được tổ chức từ ngày 10 tháng 12 đến ngày 11 tháng 12 năm 2016.
Tại 4 điểm bản sông Móc A, xã Đồng Văn, Thác Khe Vằn, xã Húc Động, đình Lục Nà, xã Lục Hồn.
Cũng trong lễ hội hoa sở, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh sẽ tổ chức hội nghị công bố.
Quy hoạch tổng thể phát triển du lịch huyện Bình Liêu đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.